Hơn 5 năm qua, nhiều trường học trên địa bàn huyện Bác Ái, tỉnh Ninh Thuận đã chú trọng việc đưa trang phục truyền thống của dân tộc Raglai làm đồng phục cho học sinh.
Cách làm này không chỉ giúp các em tự hào về truyền thống văn hóa và tiếp tục góp phần giữ gìn bảo tồn trang phục độc đáo của dân tộc mình.
Đây là những hình ảnh đẹp và khá độc đáo ở các trường phổ thông dân tộc bán trú trên địa bàn huyện miền núi Bắc Ái, tỉnh Ninh Thuận.
Học sinh đều mặc đồng phục là trang phục truyền thống của dân tộc Rackline.
Em rất thích bộ trang phục dân tộc của mình, thấy mặc đi học rất là thoải mái và thấy rất là đẹp và tự hào về truyền thống của mình, về trang phục này.
Ngoài công tác giảng dạy, hàng tháng, các trường phổ thông dân tộc bán trú tại huyện Bác Ái còn mời các nghệ nhân.
Những người có uy tín tại địa phương đến từng lớp học nói chuyện thời sự.
Về sự phát triển của đồng bào Raglai, ý nghĩa của trang phục và hướng dẫn học sinh cách bảo quản trang phục.
Khi mà được mặc cái trang phục này thì cái cảm nhận đầu tiên của các em học sinh là cảm thấy là mình thích thú và được duy trì lại cái văn hóa.
Đầu tiên là cái bản sắc về cái màu sắc của trang phục thì nó làm cho các em cảm thấy thích thú và cảm thấy vui hơn khi mà mình được mặc nó đến trường.
Đó là cái mà cái nền tảng để mà nhà trường bắt đầu xây dựng các cái hoạt động mà duy trì cái văn hóa truyền thống dân tộc ở trong các cái nhà trường bán trú.
Khi trang phục truyền thống Raglai đang dần vắng bóng trong cuộc sống hàng ngày, thì đây chính là việc làm mang nhiều ý nghĩa.
Khi mà chúng tôi có hỏi các học sinh thì học sinh rất là thích thú, bởi vì chính các em là người địa phương.
Mà mặc được cái trang phục của mình thì lại được học trên một cái trường bán trú nữa thì các em rất thích.
Chúng tôi nhận thấy rằng đấy là một cái hướng mà giữ gìn bản sắc, đặc biệt là cái trang phục thì có thể nói là đã góp phần vào cái sự khích lệ của các em trong vấn đề học tập và vui chơi giải trí.
Sự gần gũi, gắn bó với trang phục truyền thống trong những năm tháng đến trường sẽ hun đúc các em thêm niềm tự hào.
Đối với bản sắc văn hóa riêng của cộng đồng mình. Từ đó các em nâng cao ý thức hơn nữa trong việc giữ gìn, bảo tồn văn hóa Raglai cho thế hệ mai sau.